Ngày 17 tháng 7, Bộ Quốc phòng Nga cho biết máy bay của nước này đã bắn hạ một máy bay trực thăng.
Mi-17 của Ukraine gần thị trấn Slovakia ở miền đông và một máy bay Su-25 ở vùng Kharkov.
Trong bối cảnh Moscow đẩy mạnh hoạt động quân sự.
Quân đội Nga cũng cho biết các tên lửa đất đối không tầm xa của họ đã phá hủy một kho đạn.
Trong một khu công nghiệp ở thành phố Odessa, miền nam Ukraine, nơi chứa các tên lửa chống hạm.
Harpoon do các nước tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO chuyển giao cho Ukraine.
Cùng ngày, Bộ Quốc phòng Anh cho hay Nga đang củng cố các vị trí phòng thủ trên khắp các khu vực.
Chiếm đóng ở miền nam Ukraine.
Cũng theo bộ trên, hoạt động tăng viện bao gồm sự di chuyển của nhân lực và thiết bị, các kho phòng thủ.
Giữa Mariupol và Zaporizhia và ở Kherson, trong khi lực lượng Nga Melitopol cũng tăng cường các biện pháp an ninh.